Lợi dụng ưu đãi thuế quan mà Việt Nam được hưởng đối với các nước ký kết hiệp định thương mại tự do thế hệ mới FTA.
Thời gian qua đã nổi lên vấn đề hàng hóa gian lận xuất xứ Việt Nam để được hưởng ưu đãi xuất khẩu.
Dù các cơ quan chức năng đã siết chặt việc chống gian lận xuất xứ, nhưng diễn biến vẫn còn nhiều phức tạp.
Doanh nghiệp không được Bộ Công Thương cấp ủy quyền để thực hiện việc thẩm định, cấp giấy chứng nhận xuất xứ hàng hóa.
Nhưng vẫn tự phát hành giấy chứng nhận xuất xứ cho khoảng 30 doanh nghiệp thuộc nhiều tỉnh thành phố trên cả nước.
Vụ việc bị phát hiện lẩn tránh thuế bất hợp pháp, trong đó 50% vào Mỹ, chủ yếu thông qua hình thức gian lận xuất xứ hàng hóa.
Một loạt các mặt hàng thép, nhôm, nông sản, thủy sản bị các nước áp thuế phòng vệ thương mại với nghi ngờ chuyển tải bất hợp pháp.
Chỉ trong 6 tháng đầu năm 2020, cơ quan điều tra đã thực hiện kiểm tra, điều tra xác minh 76 vụ việc, phát hiện 24 vụ việc vi phạm về xuất xứ hàng xuất khẩu.